Các nhà nghiên cứu thuộc Viện Khảo cổ học, chủ trì là Phó giáo sư Tiến sĩ Bùi Văn Liêm.
Đã chính thức tiến hành cuộc khai quật đầu tiên trong năm 2020. Đây cũng là cuộc khai quật thứ 10.
Tại di chỉ khảo cổ vườn chuối, xã Kim Trung, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Những nhát cuốc đầu tiên cho đợt khai quật mới. Những ánh mắt đầy hy vọng trong công cuộc tìm kiếm di vật.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Văn Liêm, đợt khai quật lần này tập trung vào phía đông của di chỉ vườn chuối.
Không động đến dự án đường vành đai 3.5 và có diện tích khai quật là 150 m.
Trong đó có 50 m hai là hố khai quật, còn lại là các hố thăm dò.
Mục đích lớn nhất của đợt khai quật 2020 ở Gò Vườn Chuối là tập trung vào phía đông của di tích Gò Vườn Chuối.
Và tìm ra được cái giá trị có tương xứng hoặc có giá trị như ở cái phía Tây ở cái đường 305 hay không. Đó là một cái việc mà rất là quan trọng để Ủy ban nhân dân thành phố cũng như các cái cơ quan có thẩm quyền có những cái biện pháp trong cái việc bảo tồn khu di chỉ.
Năm 2019, các nhà khảo cổ học đã khai quật phía tây di chỉ với diện tích khoảng 200 m hai.
Tập trung vào gò vườn chuối, rền rắn và mỏ phượng, thu được nhiều hiện vật.
Tư liệu cung cấp thông tin về cuộc sống của con người Việt cổ đại.
Cách đây khoảng 3.000 năm.
Kết quả này phục vụ cho công tác nghiên cứu cũng như bảo tồn và phát huy giá trị của di tích.
Phục vụ phát triển kinh tế của thành phố Hà Nội.
Trong đợt khai quật mới này, tùy vào tình hình khai quật cụ thể.
Các thành viên thực hiện dự án sẽ có những báo cáo hoặc hội thảo đầu bờ.
Để báo cáo kết quả khai quật tại chỗ với các cơ quan có thẩm quyền.
Chúng tôi sẽ cố gắng làm tốt ở các cái hố khai quật và hố thăm dò.
Để tìm ra những cái di tích, những di vật hiện.
Hữu đang lưu tại di chỉ Gò Cồn Chuối.
Một trong những di chỉ rất quan trọng của thủ đô Hà Nội.
Thời đại kim khí Việt Nam.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng vừa có công văn số 1312.
QD BVHTTGL do Thứ trưởng Trịnh Thị Thủy ký ngày 12 tháng 5.
Quyết định gia hạn thời gian khai quật khảo cổ tại địa điểm này.
Từ ngày 16 tháng 5 đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2020.